Năm 2023, đồng bằng sông Hồng là vùng kinh tế có xếp hạng giá trị trung bình.
Chỉ số cải cách hành chính cao nhất cả nước với 88.
Điều này đã trở thành một trong những tiêu chí tạo nên sức hút mạnh mẽ.
Cho doanh nghiệp trong và ngoài nước lựa chọn các tỉnh, thành phố trong vùng làm điểm đến đầu tư.
Tại hội nghị triển khai chương trình hành động của Chính phủ.
Thực hiện nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Hồng đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 và xúc tiến đầu tư vùng với chủ đề.
Liên kết phát triển, đổi mới sáng tạo, xanh và bền vững.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh các địa phương trong vùng cần phải tích cực hơn nữa.

Giảm thủ tục hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh.
Rà soát, sửa đổi, bổ sung thể chế chính sách, xây dựng chính sách phù hợp.
Cho các ngành, lĩnh vực trọng điểm, ưu tiên, luôn sát cánh, chia sẻ, động viên.
Lắng nghe nhà đầu tư, giải quyết các khó khăn vướng mắc trên tinh thần.
Bình đẳng, cùng phát triển, cùng có lợi, cùng trách nhiệm với xã hội.
Người lao động, bảo vệ môi trường.
Cụ thể hóa chỉ đạo này, đồng bằng sông Hồng đã triển khai tốt.
Việc cắt giảm thủ tục hành chính, hỗ trợ tối đa và đồng hành cùng doanh nghiệp.
Trong quá trình xử lý các vấn đề pháp lý, tạo điều kiện ở mức tối đa.
Cho các nhà đầu tư và hoạt động trên địa bàn.
Đơn cử tại huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh, trong 2 năm liên tiếp.
hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba huyện đã giữ vững vị trí thứ hai về chỉ số năng lực cạnh tranh
Cấp sở, ban ngành, địa phương của tỉnh Quảng Ninh, chỉ đứng sau thành phố Hạ Long.
Chỉ số được đánh giá dựa trên cơ sở thăm dò mức độ hài lòng của nhà đầu tư.
Doanh nghiệp, hộ kinh doanh cá thể, hợp tác xã đang hoạt động sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn. Đây là minh chứng cho sự nỗ lực cải cách hành chính toàn diện.
Mà Bình Liêu thực hiện để đưa một huyện miền núi khó khăn nhất tỉnh Quảng Ninh.
Trở thành địa điểm thu hút đầu tư hấp dẫn, không thua kém các địa phương thuận lợi hơn. Cái việc cải cách thủ tục hành chính, cái thứ
Là mang đến cái thuận lợi trong cái việc tiếp cận thông tin cho người dân và doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp.
Tìm hiểu cơ hội đầu tư ở trên địa bàn trong cái việc là tiếp cận các quy hoạch và các định hướng.
Chung của huyện. Tiếp theo đấy là doanh nghiệp cũng thực hiện thủ tục hành chính được thuận lợi hơn.
Khi mà thông tin được minh bạch và các bước được triển khai tương đối là thuận lợi, dễ dàng.
Đầu năm 2023, huyện Bình Liêu chỉ có hơn 10% tỷ lệ cán bộ, công chức viên chức.
Thuộc các cơ quan, đơn vị sử dụng chữ ký số.
Xử lý công việc hoàn toàn trên môi trường điện tử.
Thì đến hết năm, 100% người đứng đầu các cơ quan đơn vị cấp huyện, cấp xã.
Đã xử lý công việc trên hệ thống chính quyền điện tử, sử dụng chữ ký số, trình và ký văn bản.
Hoàn toàn trên hệ thống chính quyền điện tử.
Nhân lực công nghệ số nòng cốt trong bộ máy nhà nước đã được đào tạo.
Tập huấn về chuyển đổi số, an toàn thông tin mạng. 50%
Cán bộ công chức viên chức được tập huấn, bồi dưỡng về kỹ năng.
Phân tích, xử lý dữ liệu bằng các công cụ số theo yêu cầu.
Ứng dụng công nghệ số trong cải cách hành chính đã tạo sự hài lòng cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ của bên các bộ phận tư vấn tiếp nhận và thời gian xử lý hành chính nhanh hơn rất nhiều.
Khi mà thời gian xử lý thủ tục hành chính thì nó được cải thiện thì về thời gian thì nó sẽ tiết kiệm.
Thời gian và cũng như là ngân sách của doanh nghiệp.
Hiển nhiên là nó sẽ thu hút được nhiều doanh nghiệp hơn đến địa bàn của huyện.
Chúng tôi cũng đã có thể giảm tới khoảng 50-60% thời gian so với toàn quốc.
Đấy tôi cho rằng là một cái nỗ lực rất là lớn trong thời gian vừa qua.
Chúng tôi tăng cường những cái liên kết nội bộ để có thể chia sẻ dữ liệu và chia sẻ về những.
Cái nội dung nội bộ từ đấy thì cắt giảm về những cái giấy tờ cho người dân rất là lớn.
Các tỉnh đồng bằng sông Hồng đã triển khai nhiệm vụ cải cách hành chính nhà nước giai đoạn
Theo đúng chỉ đạo của Trung ương, tập trung vào 6 nội dung.
Bao gồm cải cách thể chế, cải cách thủ tục hành chính, cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.
Cải cách chế độ công vụ, cải cách tài chính công, xây dựng phát triển chính phủ điện tử, chính phủ số.
Trên cơ sở đó, để thu hút đầu tư, ngoài tập trung cho cải cách hành chính.
Nội dung cải cách tổ chức bộ máy cũng được đẩy mạnh nhằm nâng cao chất lượng của hoạt động công vụ.
Thay đổi tác phong, lề lối làm việc của đội ngũ cán bộ, công chức viên chức.
Chuyển sang hình thái hành chính phục vụ.
Và nội dung này đã được thành phố Ninh Bình cụ thể hóa bằng những quy định về quy chế văn hóa công sở.
Như triển khai việc đeo thẻ công chức viên chức khi thực thi nhiệm vụ, bố trí sắp xếp.
Phòng làm việc khoa học gọn gàng, ngăn nắp, nơi làm việc được giữ gìn sạch đẹp.
Tạo cảnh quan văn minh, lịch sự. Tăng cường công tác kiểm tra thường xuyên hoặc đột xuất.
Để kịp thời xử lý những hành vi nhũng nhiễu, tiêu cực có thể xảy ra.
Cán bộ công chức.
Người trực tiếp giải quyết thủ tục hành chính để hướng dẫn cho công dân rồi do doanh nghiệp.
Chúng tôi xác định là hướng dẫn một lần.
Nếu để xảy ra hướng dẫn nhiều lần thì sẽ phải xem xét để xử lý trách nhiệm đối với cán bộ công chức.
Và chúng tôi giảm cái thời gian tối đa trong cái giải quyết thủ tục hành chính.
Từ 3% đến 5% so với cái thời gian quy định.
Kiên quyết xử lý đối với cán bộ.
Rồi vi phạm.
Cách làm này đã nâng cao tính trách nhiệm, chuyên môn hóa, hiện đại hóa.
Và minh bạch trong quản lý để công tác quản lý nhân lực được thực hiện công tâm, trong sáng, thực chất.
Thông qua đó đổi mới và hoàn thiện các quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ trách nhiệm.
Trách nhiệm giải trình theo hướng cơ quan nhà nước, cán bộ, công chức.
Chỉ được làm những gì mà pháp luật cho phép.
Quyền hạn đến đâu, trách nhiệm đến đó.
Phân định rõ thẩm quyền và trách nhiệm.
Của tập thể, cá nhân trong từng công đoạn giải quyết công việc.
Hoàn thiện cơ chế phân quyền, phân cấp, ủy quyền nhằm bảo đảm sự thống nhất.
Thông suốt trong lãnh đạo, quản lý, điều hành.
Đây đều là những tiêu chí để tạo nên một môi trường chính trị và pháp lý.
Ổn định, khoa học, tiên tiến, điều mà các doanh nghiệp rất quan tâm.
Khi tìm kiếm, khảo sát địa bàn đầu tư kinh doanh.
Thành phố tôi cũng cam kết là giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, xây dựng hệ thống giao thông thuận lợi.
Tạo điều kiện tối đa để hỗ trợ đào tạo.
Nguồn nhân lực phục vụ tốt cho nhu cầu của doanh nghiệp.
Như là chúng tôi sẽ hoàn thành.
Đảm bảo 100% yêu cầu về tiến độ giải phóng mặt bằng của các nhà đầu tư.
Rồi giám sát chặt chẽ việc giải quyết thủ tục hành chính.
Đảm bảo công bằng, minh bạch, tạo điều kiện thuận lợi.
Để các dự án đầu tư hoạt động thông suốt.
Hoàn vốn nhanh và phát triển bền vững.
Với việc đẩy mạnh và dẫn đầu cả nước về cải cách hành chính trong 6 vùng kinh tế năm 2000.
Đồng bằng sông Hồng tiếp tục là điểm đến hấp dẫn cho các nhà đầu tư.
Với việc cấp mới giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 487 dự án.
Gồm 390 dự án có vốn đầu tư nước ngoài và 97 dự án đầu tư trong nước.
Tăng 67,35% so với năm 2022.
Tổng vốn đầu tư cấp mới trong năm 2000.
Đạt 13,172 triệu đô la Mỹ, tăng 74,6% so với cùng kỳ.
Số vốn điều chỉnh đạt 99,133 tỷ đồng, trên 107% so với năm 2019.
Kết quả đạt được đã cho thấy các địa phương trong vùng đã đi đúng hướng.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng, khi phát huy được tổng hòa nội lực bên trong.
Đó là sự đổi mới phương thức hoạt động của nền hành chính.
Từ đó tạo sức hút để quy tụ nội lực bên ngoài.
Chính là sự ủng hộ.
Của các tổ chức doanh nghiệp.
Cùng cấp ủy chính quyền các địa phương.
Đưa vùng đồng bằng sông Hồng phát triển mạnh mẽ hơn nữa. Cái nguồn lực bên ngoài là quan trọng và là đột phá. Nguồn lực bên ngoài bao gồm cái gì? FDI là một, rồi nguồn vốn vay là hai.
Công nghệ là 3, rồi vấn đề liên quan đến quản trị là 4, nguồn nhân lực là 5, rồi hoàn thiện cái thể chế, mình phải học tập các kiến thức của nhân loại. Nhiệm vụ cải cách hành chính phải luôn được đặt đúng tầm quan trọng để hướng tới xây dựng hệ thống cơ quan hành chính đoàn kết, thống nhất, liêm chính, dân chủ, hành động thiết thực, hiệu lực, hiệu quả, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ, bảo đảm công khai, minh bạch và trách nhiệm giải trình.
Từ đó kết nối gần hơn với các nhà đầu tư, từng bước chuyển hóa tiềm lực thành động lực phát triển vùng đồng bằng sông Hồng.